Tư làm thương hiệu, tạo nên chuỗi giá trị cho các sản phẩm của mình. Sau nhiều năm, công ty Gia Bảo chuyển từ thủ công lên công nghệ máy móc, là công ty đã đầu tư hơn 12 tỷ đồng về máy làm bún và bánh phở.
Công suất máy một ngày 24 giờ có thể chạy ra được 5 đến 6 tấn sản lượng.
Một tháng trung bình hàng tháng xuất cho thị trường châu Âu là đa số khoảng 10 container.
Bên em thì có dây chuyền bánh tráng, rồi bún khô, rồi bánh phở, hủ tiếu.
Hiện tại là cái xưởng bún của mình thì cũng lên tới 12 máy.
Ban đầu mình làm một máy đơn thôi.
Sau đó thì mình lên tới 4 máy đơn, rồi sau đó mình thấy cái lượng hàng vẫn không đủ cung cấp cho khách hàng nước ngoài.
Nên dần dần mình đổi thành máy đôi.
Thì hiện tại là xưởng em được 12 máy đôi.
Từ những lò tráng thủ công ở các hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Khi bước vào tập trung sản xuất công nghiệp.
Thì công ăn việc làm được tạo ra nhiều hơn.
Người lao động được nâng cao rõ rệt.
Bảo hiểm cho người lao động, con cái họ được đi học.
Nhà ở miễn phí, bữa ăn giữa ca, v.v.
Là những gì thực sự biến đổi ở những vùng nông thôn như Củ Chi.
Ban giám đốc cũng tạo điều kiện cho lao động để mà công tác tại công ty.
Ban giám đốc cũng hỗ trợ tối đa tất cả các công đoạn.
Như nhà ở, suất ăn.
Cho nên là công nhân họ cũng gắn bó.
Cuộc sống của họ cũng được thay đổi.
Trở nên là thoải mái hơn, nhà cửa khang trang hơn và có được công ăn việc làm ổn định.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự về làng nghề bánh tráng Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trên đường hiện đại hóa các dây chuyền sản xuất.
Thay thế cách làm thủ công để sản phẩm đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Tạo ra nhiều công ăn việc làm cũng như đời sống người lao động được cải thiện.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Một lần nữa, chúng tôi xin cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.